Giáo dục phải thắp lên ngọn lửa, nhất là các sinh viên sư phạm cần thắp lên ngọn lửa trong các thế hệ học sinh, các thế hệ người Việt Nam.
Đó là ngọn lửa trí tuệ, ngọn lửa nhân văn, ngọn lửa yêu nước thương nòi, ngọn lửa trách nhiệm và khát vọng vươn lên xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Đó là lời nhắn nhủ của Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam dành cho các tân sinh viên tại lễ khai giảng lần thứ 70 của Trường Đại học Sư phạm Hà Nội được tổ chức vào sáng nay.
Trường Đại học Sư phạm Hà Nội là cái nôi của ngành sư phạm Việt Nam thời hiện đại và hiện nay vẫn giữ vững lá cờ đầu.
Nhà trường đã vinh dự được hai lần đón Bác Hồ về thăm.
Mái trường này cũng là nơi khởi nguồn phong trào thi đua ba sẵn sàng.
Đây cũng là nơi công tác của nhiều nhân sĩ trí thức mà tên tuổi và sự nghiệp còn sáng mãi như giáo sư Đặng Thai Mai, Đào Duy Anh, Trần Văn Giàu.
Với những đóng góp to lớn và truyền thống tự hào gần 70 năm của trường. Các bạn đồng nghiệp,
Trường Đại học Sư phạm Hà Nội đã được phong tặng danh hiệu Anh hùng lao động thời kỳ đổi mới.
Phát biểu tại buổi lễ, Phó Thủ tướng đã trao đổi về một số vấn đề, định hướng lớn.
Trước hết, nhà trường cần tập trung đổi mới mô hình quản trị nhà trường theo đúng tinh thần nghị quyết 29.
Và quy định của pháp luật về giáo dục đại học, bảo đảm quyền tự chủ gắn với trách nhiệm giải trình của nhà trường.
Tự chủ không có nghĩa là tự lo về tài chính, mà quan trọng nhất là tự chủ về chuyên môn, về học thuật.
Trường Đại học Sư phạm Hà Nội là hình mẫu cho các trường sư phạm trong cả nước tham khảo noi theo.
Sau lễ khai giảng, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam và lãnh đạo Bộ Giáo dục và Đào tạo tham gia giao lưu với sinh viên Đại học Sư phạm Hà Nội.
Chia sẻ về những vấn đề đổi mới giáo dục hay cơ chế đối với sinh viên tốt nghiệp ngành sư phạm.
Lãnh đạo Bộ Giáo dục và Đào tạo khẳng định, đổi mới giáo dục của chúng ta là đổi mới căn bản, toàn diện.
Theo hướng chuẩn hóa và hội nhập quốc tế.
Phó Thủ tướng cũng khẳng định đổi mới chính là để giáo dục có tính khai mở, chủ động thích ứng.
Tuy nhiên, quan trọng nhất, yêu cầu đổi mới trực tiếp nhất là thúc đẩy tinh thần tự học của người học.
Để đổi mới giáo dục thành công, những người thầy cô tương lai cần phải đổi mới trước.
Phó Thủ tướng đề nghị Bộ Giáo dục và Đào tạo tập trung chỉ đạo để sớm hoàn thành quy hoạch.
Sắp xếp có kế hoạch đầu tư cho các trường sư phạm trọng điểm như Đại học Sư phạm Hà Nội.
Để trường đủ điều kiện năng lực hoàn thành vai trò nòng cốt, đổi mới căn bản và toàn diện giáo dục.